Liên quan đến tiến độ giải quyết các nội dung về dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm theo kết luận của Thanh tra Chính phủ.
Thành ủy đã thông qua nghị quyết về tập trung đầu tư một số nội dung cho khu đô thị.
Đáng chú ý, dự kiến thời gian đối thoại với người dân khu đô thị mới Thủ Thiêm nằm ngoài danh sẽ được tổ chức từ ngày 25 đến ngày 30 tháng 11.
Đối với người dân trong khu 4,3 ha khu đô thị mới Thủ Thiêm, chậm nhất đến ngày 31 tháng 12 sẽ được bàn giao nền tái định cư.
Trước đó, tại cuộc họp về tình hình kinh tế xã hội Thành phố Hồ Chí Minh diễn ra vào ngày 9 tháng 9, ông Hà Phước Thắng cho biết thành phố sẽ đối thoại với người dân Thủ Thiêm trước Đại hội Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, buổi đối thoại này đã không thể diễn ra.
Cũng liên quan đến vụ việc tại dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm, tháng 8 năm 2000.
Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố kết quả xem xét thi hành kỷ luật Đảng đối với 66 cá nhân liên quan.